Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa phối hợp với công an huyện Long Thành.
Bắt giữ thành công đối tượng truy nã nguy hiểm Huỳnh Thanh Nhân, 39 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai sau hơn 16 năm lẫn trốn.
Theo hồ sơ, ngày 5 tháng 1 năm 2006, trong quá trình đi đám giỗ tại nhà mẹ ruột.
Ở xã Long Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, nhà xảy ra mâu thuẫn với ông Nguyễn Văn Thất.
tuổi trú tỉnh Đồng Nai và một số người khác nhưng được can ngăn.
Tối cùng ngày, y cùng với Lê Quốc Tính, 25 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Dùng dao chém nhiều nhát vào người anh Thất, gây thương tích 31.
Và anh Trần Văn Hoang, 32 tuổi, gây thương tích 47% tại nhà anh Thất.
Vào cuộc điều tra, công an đã bắt được Tính, còn Nhàn đã nhanh chân bỏ trốn và bị công an truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 11 tháng 1, lực lượng phối hợp đã bắt được Nhàn.
Khi y về nhà ăn đám giỗ của mẹ ruột ở xã Long Phước, huyện Long Thành.